Bố trí bổ sung kịp thời những vấn đề mới phát sinh, phát huy kết quả kinh nghiệm của năm 2019, năm 2020, các cơ quan cần phải phối hợp chặt chẽ hơn nữa, tham mưu để tổ chức các cuộc họp của Bộ Chính trị, Ban Bí thư bảo đảm chất lượng, hiệu quả, nền nếp, khoa học. Cũng tại hội nghị này, sau khi xem xét tờ trình của Ban Tổ chức Trung ương, Bộ Chính trị đã quyết định một số nhân sự thuộc diện Bộ Chính trị quản lý và thảo luận quyết định về một số nội dung quan trọng khác. Chiều nay tại Hà Nội, Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2019 và triển khai chương trình công tác năm 2020. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo.
Năm 2019, công tác tổ chức cán bộ của lực lượng công an nhân dân tiếp tục đi vào nền nếp, có chiều sâu, góp phần xây dựng tổ chức bộ máy theo hướng tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả, chức năng nhiệm vụ rõ ràng cụ thể.
Đội ngũ cán bộ trong sạch, vững mạnh, toàn diện theo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, đủ sức đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Cục Tổ chức Cán bộ đã chủ động tham mưu đề xuất với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, tổ chức thực hiện nhiều chủ trương quan trọng, giải pháp cụ thể trong công tác tổ chức cán bộ, đảm bảo tính đồng bộ, liên thông, phù hợp với mô hình tổ chức mới. Triển khai thực hiện đề án bố trí.

cục tổ chức cán bộ đã chủ động tham mưu đề xuất với đảng nhà nước đủ sức đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới
cục tổ chức cán bộ đã chủ động tham mưu đề xuất với đảng nhà nước đủ sức đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới

cục tổ chức cán bộ đã chủ động tham mưu đề xuất với đảng nhà nước đủ sức đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới

Các hội nghị quan trọng của đất nước, quốc tế diễn ra tại thủ đô Hà Nội.
Tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được, thời gian tới để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an toàn các mục tiêu cơ quan đại diện ngoại giao.
Mỗi cán bộ chiến sĩ của trung đoàn sẽ không ngừng nâng cao bản lĩnh chính trị, tinh thần cảnh giác cách mạng, nắm chắc tình hình, âm mưu thủ đoạn hoạt động của các thế lực thù địch và các loại tội phạm.
Chủ động xây dựng và thực binh các phương án bảo vệ, đồng thời tổ chức học tập, huấn luyện thuần thục, không để bị động bất ngờ, thường xuyên học tập rèn luyện, nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ, kỹ chiến thuật, sử dụng thành thạo các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ, quyết tâm xây dựng đơn vị thực sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ và từng bước hiện đại, sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Tại buổi lễ, Trung đoàn Cảnh sát bảo vệ mục tiêu Cơ quan đại diện Ngoại giao, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã vinh dự đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.